Thưa quý vị, 5 giờ sáng nay, Công an quận Long Biên phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Đức Trung, sinh năm 1992, quê ở Tam Dương, Vĩnh Phúc.
Là nghi phạm bắt cóc bé trai 7 tuổi để đòi 15 tỷ tiền chuộc.
Khoảng 19 h ngày 14 tháng 8, đội cảnh sát hình sự công an quận Long Biên tiếp nhận tin báo.
Về việc một đối tượng gọi điện thoại cho biết đã bắt cóc cháu bé Nguyễn Hoàng Phúc.
Đòi tiền chuộc là 15 tỷ đồng.
Tiếp nhận thông tin, Ban Giám đốc Công an tp Hà Nội đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự Công an quận Long Biên.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự cùng các đơn vị nghiệp vụ xác định đối tượng bắt cóc cháu bé là Nguyễn Đức Trung.
Và xuyên đêm lần theo dấu vết của đối tượng.
Đến dạng sáng nay 15 tháng 8, Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với Công an tỉnh Hà Nam.
Bắt giữ được đối tượng và đưa cháu bé về nhà an toàn.
Trong quá trình truy bắt, một cán bộ công an đã bị thương do bị đối tượng dùng súng bắn trả.
Điều tra vụ việc sẽ còn được chúng tôi cập nhật tới quý vị trong các bản tin sau khi có những tình tiết mới.
Mời quý vị cùng chú ý theo dõi.
Chuyển sang một thông tin khác, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa phát hiện bắt quả tang 4 đối tượng.
Làm giả hồ sơ để trục lợi tiền bảo hiểm xã hội.
Đó là Nguyễn Bá Thành, chú tỉnh Thanh Hóa, Vũ Văn Hoan, chú tỉnh Bắc Giang, Phan Thị Giang, chú tỉnh Đồng Nai.
Và Nguyễn Văn Quyền, chú tỉnh Hà Tĩnh.
Các đối tượng khai nhận Hoan và Giang đã lập hồ sơ giả, lấy tiền giả để nhận tiền.
Hơn 65 triệu đồng tiền chi trợ cấp bảo hiểm xã hội một lần và trợ cấp thai sản.
Công an huyện Nhân Trạch đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Bùa Lao Su quốc tịch Lào vừa bị công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La bắt giữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể, tại bản Tô Quỳnh, xã Lóng Phiêng, huyện Yên Châu, tổ công tác gồm lực lượng điều tra công an xã Lóng Phiêng.
Cảnh sát giao thông công an huyện Yên Châu đã phối hợp bắt quả tang đối tượng Pùa Lao Su.
Thu giữ 4 bánh heroin được cất giấu trong cốp xe máy cùng một số tăng vật khác.
Còn tại tỉnh Hậu Giang, lực lượng công an vừa bắt quả tang hàng chục đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một quán karaoke trên địa bàn thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Qua kiểm tra bước đầu phát hiện tại hai phòng hát có 14 người dương tính với chất ma túy.
Kiểm tra tất cả nhân viên phục vụ tại quán karaoke.
Lực lượng công an còn phát hiện 27 người dương tính với chất ma túy.
Tại hiện trường thu giữ nhiều túi ni lông có chứa ma túy và các dụng cụ sử dụng ma túy.
Một đường dây làm, tàng trữ và lưu hành tiền giả vừa bị công an tỉnh Yên Bái điều tra triệt phá.
Thu giữ hàng trăm triệu đồng tiền giả.
Cuối năm 2022, Công an thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái đã bắt quả tang đối tượng Trương Văn Phú.
Trú tại thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, có hành vi tàng trữ lưu hành tiền giả trên địa bàn.
Thu giữ hơn 3,5 triệu đồng tiền giả.
Mở rộng điều tra, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Yên Bái đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng.
Có hành vi làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả là Hà Thế Tâm và vợ là Lê Thị Tuyết.
Trú tại xã Xuân Sơn, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Thu giữ hơn 300 triệu đồng tiền giả tại nơi ở của hai đối tượng.
Từ tháng 4 đến tháng 12 năm 2022, hai vợ chồng Tâm và Tuyết đã làm được 553 triệu đồng tiền giả.
Gồm các loại có mệnh giá 100.000, 200.000 và 500.000 đồng.
Trong vụ án này, cơ quan công an bắt giữ hai đối tượng liên quan là Phán Xeo Trường và Bàn Tân Xuân.
Sáu đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền trên một nhà phao nổi liên kết.
Với một chiếc thuyền kéo tại khu vực sông Hồng thuộc địa phận xã Vĩnh Ninh, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường bắt giữ.
Tang vật thu giữ tại hiện trường là gần 650 triệu đồng.
Một khẩu súng quân dụng loại K59 cùng với một hộp tiếp đạn bên trong có 5 viên đạn.
Bảy điện thoại di động, hai xe ô tô, một nhà phao nổi, một chiếc thuyền kéo và các tăng vật khác có liên quan.
Quá trình bắt quả tang có một số đối tượng đã bỏ chạy.
Công an thành phố Hà Nội vừa tổ chức lễ ra quân thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách.
Và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container.
Đây là kế hoạch lớn mà lực lượng công an kỳ vọng sẽ tạo được chuyển biến rõ nét.
Về nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật về giao thông của chủ phương tiện và đội ngũ lái xe.
Đưa hoạt động vận tải hành khách bằng xe ô tô, vận tải hàng hóa bằng container trên địa bàn thành phố vào nề nếp.
Có 6 nội dung trọng tâm thực hiện sau lễ ra quân.
Trong đó thường xuyên tổ chức điều tra cơ bản về hình thức hoạt động kinh doanh vận tải hành khách, hàng hóa.
Xác định rõ tuyến địa bàn tập trung phương tiện kinh doanh vận tải hoạt động thường xuyên.
Tiềm ẩn vi phạm, có nguy cơ gây ùn tắc và tai nạn giao thông, gây bức xúc trong dư luận để tập trung bố trí lực lượng kiểm tra xử lý.
Bên cạnh đó, trong đợt tổng kiểm soát, yêu cầu 100% chủ doanh nghiệp, chủ phương tiện và đội ngũ lái xe.
Kinh doanh vận tải hành khách, hàng hóa bằng container ký cam kết chấp hành nghiêm các quy định về trật tự an toàn giao thông, vận tải đường bộ.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa tổ chức lễ công bố quyết định thành lập đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực phía Nam tỉnh Quảng Bình.
Thuộc phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực phía Nam tỉnh Quảng Bình có nhiệm vụ làm công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực phía Nam tỉnh Quảng Bình.
Gồm địa bàn hai huyện Quảng Ninh và Lệ Thủy. Đây là hai địa phương có nhiều vụ cháy, đặc biệt là cháy rừng gây thiệt hại lớn trong thời gian qua.
Mặt khác, chịu nhiều ảnh hưởng của mưa lũ hàng năm. Việc thành lập đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực phía Nam tỉnh Quảng Bình.
Sẽ kịp thời ứng cứu khi có thiên tai, bão lũ, cháy nổ xảy ra nhằm hạn chế đến mức thấp nhất tài sản, thiệt hại về tài sản và tính mạng của nhân dân.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái, huyện Mù Cang Chải là một trong số các địa phương chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất trong đợt mưa lũ vừa qua.
Để kịp thời giúp bà con nhân dân di chuyển khỏi vùng lũ lụt đến nơi an toàn, sớm ổn định cuộc sống, lực lượng công an cùng với các lực lượng khác.
Đã nhanh chóng triển khai kế hoạch, phương án, sử dụng sức người và phương tiện hỗ trợ bà con khắc phục hậu quả của thiên tai.
Bản Đề Sủa, xã Lao Trải là một trong những xã bị thiệt hại nặng nề nhất của huyện Mù.
Căng Trải, trong trận mưa lũ xảy ra vào nửa đêm ngày 5 tháng 8 vừa qua, trận mưa lũ đã gây hư hỏng nặng gần 100 ngôi nhà, thiệt hại tài sản ước tính gần 60 tỷ đồng.
Chỉ sau một đêm, toàn bộ ngôi nhà của gia đình anh Giàng A Thông đang sinh sống và tài sản của vợ chồng anh đã bị lũ cuốn trôi.
Nước lũ về nhanh quá, toàn bộ hơn trăm con lợn gà và gần 100 bao lúa thóc cùng toàn bộ ngôi nhà của cả gia đình 8 người nay đã không còn.
Hôm nay được lãnh đạo tỉnh, lãnh đạo công an lên thăm hỏi, động viên, tặng quà, gia đình tôi rất cảm ơn.
Còn gia đình anh Sùng A Hành cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng sau trận mưa lũ. Ngôi nhà còn đang trong quá trình xây dựng cũng bị hư hại nặng.
Toàn bộ tài sản và số tiền tích cóp của gia đình cũng đã bị cuốn trôi, thiệt hại trên 200 triệu đồng.
Khi gia đình tôi chuẩn bị đi ngủ thì nghe thấy tiếng đá lăn trên đồi xuống, tất cả mọi người bỏ chạy ra khỏi nhà.
Toàn bộ tài sản, thóc, lúa, lợn gà đã bị lũ cuốn trôi.
Để giúp người dân khắc phục hậu quả mưa lũ, nhanh chóng ổn định cuộc sống, trong suốt những ngày qua, Công an tỉnh Yên Bái đã phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương và lực lượng công an huyện.
Triển khai các phương án hỗ trợ dân sơ tán, di rời tài sản đến nơi an toàn, phối hợp với các lực lượng tại chỗ tổ chức tìm kiếm cứu nạn và giúp người dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Công an huyện đã thành lập.
Các tổ công tác do các đồng chí lãnh đạo công an huyện cùng các chỉ huy các đội nghiệp vụ và trưng tập công an các cái xã không bị ảnh hưởng do mưa bão trực tiếp xuống địa bàn các xã Hồ Bốn, Lao Chải, Khao Mang.
Nhất là để đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Thứ hai là giúp bà con khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Lực lượng công an luôn có mặt kịp thời sát cánh cùng người dân trong đối phó và khắc phục hậu quả bão lũ bằng những hoạt động cụ thể.
Với phương châm nước rút đến đâu, khắc phục đến đó, giúp người dân sớm ổn định cuộc sống, yên tâm lao động sản xuất.
Công an huyện cũng đã cử lực lượng xuống để cắm chốt tại đây và hỗ trợ đơn vị nhà trường.
Cũng như là xã khắc phục lại hậu quả, san gạt đất đá, rồi giải phóng các cái khu vực cảnh quan để chuẩn bị cho năm học mới.
Đoàn viên thanh niên công an huyện đã tham.
Với lãnh đạo đã tham mưu với Đảng ủy, lãnh đạo công an huyện là cử các lực lượng đoàn viên thanh niên tham gia hỗ trợ bà con nhân dân khắc phục thiên tai.
Và ngoài ra đoàn viên thanh niên thì cũng đứng ra là kêu gọi các mạnh thường quân, các tổ chức để hỗ trợ cho bà con nhân dân để khắc phục thiên tai.
Với tinh thần khẩn trương, tất cả vì nhân dân phục vụ, lực lượng công an Lai Châu đã và đang tiếp tục thể hiện vai trò xung kích tình nguyện.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Mù Cang Chải đã và đang.
Nỗ lực hết mình, góp sức khắc phục hậu quả mưa lũ bằng tinh thần tương thân tương ái, hết lòng vì nhân dân phục vụ.